Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, tình trạng sạt lở bờ sông xảy ra ngày càng nhiều và nguy hiểm.
Số lượng điểm sạt lở tăng dần và vành đai sạt lở thì ngày càng mở rộng.
Trung bình mỗi năm Đồng Tháp bị sạt lở ước tính khoảng từ 30 đến 50 hectare đất đai các loại.
Tính từ đầu năm 2018 đến cuối tháng 6 năm 2019, tình trạng sạt lở gây hại kinh tế cho Đồng Tháp gần 50 tỷ đồng.
Chỉ tính dọc theo sông Tiền và sông Hậu chảy qua địa bàn tỉnh, hiện có 21 xã phường bị sạt lở ở 85 điểm, tổng chiều dài gần 29 km.
Không chỉ ở dọc sông Tiền, sông Hậu, sạt lở còn xảy ra ở nhiều tuyến sông kênh nội đồng.
Toàn tỉnh có 34 xã, phường, thị trấn bị sạt lở khu vực nội đồng với diễn biến ngày càng phức tạp.
Từ năm 2018 đến tháng 6 năm 2019 đã có hơn 18 km kênh nội đồng bị sạt lở, tăng hơn 15 km so với năm 2017.
Gây thiệt hại cho tỉnh hơn 7,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, việc sạt lở ở các tuyến sông, kênh nội đồng còn làm nhiều tuyến đường giao thông sạt lở.
Khiến việc đi lại, phát triển kinh tế của người dân gặp nhiều khó khăn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp, nguyên nhân sạt lở bờ sông chủ yếu là do tác động dòng chảy.
Những cồn cát nổi lên ở lòng sông làm thay đổi dòng chảy, ép sát bờ gây ra sạt lở.
Ngoài ra, sạt lở xảy ra còn do các hoạt động của con người như khai thác cát không đúng quy định.
Xây dựng các công trình trái phép, neo đậu bè cá và nuôi thủy sản tại các bãi bồi lấn chiếm mặt sông.
Làm thay đổi lòng dẫn và cản trở thoát lũ.
Cùng với việc chủ động vận động hỗ trợ di rời người dân trong vành đai sạt lở đến nơi ở mới an toàn.
Ubnd tỉnh Đồng Tháp đã triển khai đầu tư xây dựng các bờ kè chống sạt lở.
Trước đó ngày 24 tháng 5, UBND tỉnh Đồng Tháp cũng đã ra quyết định đầu tư hơn 83 tỷ đồng.
Để triển khai thi công bờ kè bảo vệ dân cư xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Ngoài ra, tỉnh còn triển khai thi công các bờ kè bảo vệ người dân bị ảnh hưởng sạt lở.
Ở xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, kè chống sạt lở ở Vàm Hồ Cứ, thành phố Cao Lãnh.